Sáng nay mùng 3 tháng 6 tại Hà Nội, Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam, Quốc hội, Chủ tịch nước, Chính phủ nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 70 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh ra lời kêu gọi thi đua ái quốc.
Ngày 11 tháng 6 năm 1948, ngày 11 tháng 6 năm 2018 và tuyên dương các anh hùng lực lượng vũ trang, anh hùng lao động, các điển hình tiên tiến qua các thời kỳ.
Dự lễ có Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu, Nông Đức Mạnh, Chủ tịch nước Trần Đại Quang, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Chủ tịch Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Kỷ niệm 70 năm Bác Hồ ra lời kêu gọi thi đua ái quốc, các cấp các ngành phải làm cho mỗi người dân thấm nhuần sâu sắc tư tưởng của người, thi đua và góp sức.
Các ngành các cấp cần tiếp tục đổi mới công tác thi đua khen thưởng, đưa phong trào đi vào nền nếp, có sức lay động và lan tỏa.
Thôi thúc triệu triệu trái tim Việt Nam chung sức.
Đồng lòng xây dựng đất nước thanh bình và phát triển.
Ngày 11 tháng 6 năm 1948, giữa lúc cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp đang diễn ra gay go ác liệt.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã ra lời kêu gọi thi đua ái quốc.
Người chỉ rõ, mỗi người dân Việt Nam, bất kỳ già trẻ gái trai, bất kỳ giàu nghèo lớn nhỏ.
Đều cần phải trở nên một chiến sĩ đấu tranh.
Trên một mặt trận quân sự, kinh tế, chính trị, văn hóa.
Người khẳng định với tinh thần quật cường và lực lượng vô tận của dân tộc ta.
Với lòng yêu nước và chí kiên quyết của nhân dân và quân đội ta.
Chúng ta có thể thắng lợi, chúng ta nhất định thắng lợi.
Lời kêu gọi thi đua ái quốc của Chủ tịch Hồ Chí Minh đã có sức lôi cuốn.
Động viên hiệu triệu toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta. Phát.
Truyền thống yêu nước, tinh thần đoàn kết, ý chí tự lực tự cường.
Vượt qua mọi hy sinh gian khổ, lập nên những chiến công hiển hách.
Và thành tích to lớn trong sự nghiệp cách mạng nước ta.
Thi đua đã thực sự trở thành một động lực cho toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta.
Đưa cách mạng Việt Nam đi từ thắng lợi này đến thắng lợi khác.
Buổi lễ đã tuyên dương 70 tập thể và cá nhân tiêu biểu nhất.
Trong phong trào thi đua yêu nước.
Đây là những con người đã được gặp Bác Hồ, được Bác thưởng huy hiệu của người.
Những người đã dũng cảm trong chiến đấu, cống hiến thầm lặng.
Lao động quên mình, sáng tạo hết lòng vì sự nghiệp chung.
Những người đã đạt thành tích tự hào trong các kỳ thi quốc tế.
Các vận động viên mang về vinh quang cho đất nước.